Truyền thông Mỹ dẫn lời các quan chức cho biết nghi phạm trong vụ xả súng xảy ra vào tháng trước tại một hộp đêm ở bang Colorado, miền Tây nước này, bị cáo buộc 305 tội danh, trong đó có tội giết người cấp độ 1 và tội ác vì thù ghét.
Nghi phạm là Anderson Lee Andrick, 22 tuổi, bị đưa ra xét xử tại tòa án khu vực El Paso vào ngày 6 tháng 12. Tại tòa, các công tố viên đã đưa ra các cáo buộc chính thức đối với đối tượng này, trong đó có 10 tội giết người ở cấp độ 1, 70 tội danh cố ý giết người cấp độ 1 và 48 tội ác mang động cơ thù hận.
Vụ xả súng xảy ra vào ngày 19 tháng 11 tại Club Q dành cho người đồng tính ở thành phố Colorado Springs, bang Colorado, khiến 5 người thiệt mạng và ít.
Nhất 17 người bị thương.